Một đối tượng người Lào đang trên đường vận chuyển số lượng lớn ma túy từ bên kia biên giới, vượt biên vào Việt Nam để tiêu thụ, đã bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Đối tượng Thò Nò Bì, sinh năm 1982, trú tại bản Pà Khốm, cụm bản Viêng Phăn, huyện Sầm Tớ, tỉnh Hủa Phăn, Lào, đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là 50 viên ma túy tổng hợp, 6 kg ma túy đá, một điện thoại di động.
Theo lời khai ban đầu, đối tượng đang trên đường vận chuyển số lượng ma túy trên từ bên kia biên giới về Việt Nam tiêu thụ.
Hiện lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An đang hoàn chỉnh hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.